Hai đối tượng Cho Kim Anh, 63 tuổi và Lê Văn Tiến, 42 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Kim Anh bị bắt quả tang đang bán ma túy cho người nghiện ở nhà tại phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa. Tang vật thu giữ gồm 65 gói ma túy đá tại chỗ và thêm 80 gói ma túy đá.
Khi khám xét nhà với tổng trọng lượng là gần 80 gram.
Điều tra mở rộng, Lê Văn Tiến, con rể của Kim Anh cũng bị bắt giữ khẩn cấp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Một nhóm đối tượng có hành vi môi giới và chứa gái mại dâm trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công. Phản ánh sau của phóng viên thời sự.
Trước đó, trong quá trình điều tra trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện một nhóm đối tượng nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến mua bán gái mại dâm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án, đấu tranh triệt phá.
Và quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi xác định là đây là một cái đường dây.
Có cái phương thức thủ đoạn hoạt động khá là tinh vi.
Các đối tượng hoạt động rất là kín và để mà phát hiện cũng như là đấu tranh triệt phá được cái đường dây này.
Thì chúng tôi đã phải rất là kỳ công và thực hiện cái công tác đấu tranh chuyên án một cách rất là khoa học.
Sau quá trình theo dõi, 20 h ngày 8 tháng 8 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai.
Đã bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Thành An.
Số nhà 236 đường Lương Khánh Thiện, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Và năm gái bán dâm đang chở khách để thực hiện việc mua bán dâm tại nhà nghỉ VV.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Văn Tám, chú phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, là quản lý nhà nghỉ khai nhận.
Đã gọi trực tiếp cho Đặng Văn Quang, chú phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, điều gái đến cho khách mua dâm.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã bắt 4 đối tượng là Đặng Văn Quang, Đỗ Văn Thưởng, chú huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Lò Văn Thuận, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và Đỗ Văn Tám, chú phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Có hành vi môi giới và chứa gái mại dâm.
Trong đó Quang là người trực tiếp tuyển dụng, thu nạp, bao nuôi gái mại dâm, Thưởng và Thuận làm thuê cho Quang.
Có nhiệm vụ quản lý và chở gái mại dâm đến địa chỉ khách đặt.
Còn Tám là lễ tân nhà nghỉ PV, là một trong những đầu mối tìm khách mua dâm.
Lúc đưa có ai nhìn thấy không? Tôi có nhận được lệnh của anh Quang là chở gái bán dâm từ số nhà 295 và 296 đường Dương Khánh Thiện.
Để lên tập hợp ở trên số nhà 259 đường Nhạc Sơn để thực hiện hành vi đi bán dâm ạ.
Tại thời điểm kiểm tra, xác định có 17 gái mại dâm đang hoạt động dưới sự chỉ đạo của Quang.
Và các đối tượng khác có liên quan. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Để làm rõ hành vi của các đối tượng trước pháp luật.
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, một cô gái bị đuối nước tại bãi tắm Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã được đưa vào bờ trong trạng thái bất tỉnh. Và lúc này, ba cán bộ chiến sĩ công an đang có mặt tại bãi tắm.
Đã tiến hành sơ cứu. Và sau khoảng 45 phút thì người phụ nữ này đã tỉnh trở lại và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ba cán bộ chiến sĩ công an gồm Thiếu tá Lê Hồng Phong, trưởng công an xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh.
Trung úy Đinh Xuân Cường, cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị.
Và thượng úy Trần Đức Châu, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đông Hà.
Khi đưa được nạn nhân vào bờ, người này đã ngưng tim. Ba cán bộ công an đã tiến hành sơ cấp cứu.
Hô hấp nhân tạo, cứu sống thành công nạn nhân và chuyển đến bệnh viện huyện Vĩnh Linh.
Các bác sĩ bệnh viện huyện Vĩnh Linh cho biết nhờ được sơ cứu kịp thời mà bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Và đang được tiếp tục theo dõi và chăm sóc đặc biệt.
Thưa quý vị, liên quan đến việc cháu bé 4 tuổi bị mất tích trên địa bàn xã Quang Kim.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an huyện Bát Xát, công an tỉnh Lào Cai đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 8, nhận được tin báo của người dân về việc có một cháu bé bị mất tích.
Nghi bị ngã xuống suối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trích xuất camera của một trạm biến áp trên địa bàn.
Phát hiện khu vực cháu bé bị mất tích gần suối Làng San thuộc thôn Đồng Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu vực bờ suối có các dấu chân nghi là của cháu bé bị rơi xuống suối.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, ngày 22 tháng 8, đội cứu hộ đã phát hiện và vớt thành công thi thể của cháu bé.
Lực lượng chức năng đang tiến hành các thủ tục để bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình mai táng theo quy định.
Đang lưu thông qua cầu Phú Mỹ, phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức, chiếc xe bồn đã bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt.
Hỏa hoạn đã khiến cho phương tiện này bị thiêu rụi, giao thông đi qua khu vực bị ủn ứ nhiều giờ.
Vào lúc 5 giờ ngày 22 tháng 8, nam tài xế khoảng 40 tuổi lái xe bồn chạy qua cầu Phú Mỹ, phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Hướng quận 7 đi tp Thủ Đức.
Vừa đổ dốc cầu Phú Mỹ, tài xế phát hiện lửa nhanh đã bao trùm cabin.
Khiến cho chiếc xe bốc cháy ngùn ngụt.
Một số tài xế khác lưu thông phương tiện qua khu vực dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức đã đến hiện trường dập lửa.
Hỏa hoạn không gây thương vong gì về người nhưng đã khiến cho chiếc xe bồn bị thiêu dụi.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, lực lượng bộ đội biên phòng Điện Biên vừa bắt quả tang một đối tượng nữ về hành vi này.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Chiều ngày 21 tháng 8, tại khu vực mốc 105 tuyến biên giới Việt Nam Lào, thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quảng Thị Nịa trú tại huyện Điện Biên đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch với giá 10 triệu đồng.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi mang đi cầm cố cho.
Nhiều người chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng.
Không những vậy, đối tượng này còn giúp hai người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo nhiều người.
Sau 2 tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Nhàn sinh năm 1988, 19 năm tù.
Phạm Ngọc Thắng sinh năm 1990, 7 năm tù. Trần Thanh Bỉ sinh năm 1986, 6 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cả ba cùng.
Trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2018 đến ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Ngọc Nhàn đã lên mạng xã hội đặt làm giả nhiều giấy tờ đất rồi đem đi cầm cố.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng của 8 bị hại.
Ngoài ra Nhàn còn giúp cho Thắng và Bỉ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để hai bị cáo đem đi cầm cố.
Chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng của nhiều người khác.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị cáo hoàn trả lại cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Thị Như Lệ.
Trú tại quận Sơn Trà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời xét xử cán bộ văn phòng đất đai bị cáo Dương Thị Ngọc Anh, trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Dương Thị Ngọc Anh là nhân viên tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng tháng 4 năm 2020, biết Lệ bị đòi nợ nhưng chưa có tiền trả.
Ngọc Anh đã lấy 19 sổ đỏ của người dân đưa cho Lệ để lấy lòng tin của các chủ nợ.
Từ khoảng tháng 1 đến tháng 7 năm 2020, Lệ đã dùng các giấy tờ nhà đất mượn từ Ngọc Anh.
Để làm tin chiếm đoạt của năm nạn nhân là 41,4 tỷ đồng.
Với các hành vi này, Đạo Thị Như Lệ bị tuyên phạt trung thân.
Dương Thị Ngọc Anh 5 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về triển khai chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông sau mười năm ngày từ ngày 7 tháng 8 đến ngày 21 tháng 8.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông cùng với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an.
Các địa phương có tuyến quốc lộ 5 chạy qua gồm thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên, tỉnh Hải Dương.
Thành phố Hải Phòng đã thực hiện tổng kiểm tra 6.614 phương tiện với nhiều loại xe khác nhau.
Qua kiểm tra đã phát hiện 212 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Và một lái xe container có hành vi sử dụng chất ma túy.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong thời gian tổ chức cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Ma túy vừa qua thì nhìn chung người tham gia giao thông cơ bản đã chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Tuy nhiên vẫn còn một số vi phạm chủ yếu là người điều khiển xe ô tô con, xe tải và xe đầu kéo đường dài.
Đối tượng là thanh niên, trung niên, vi phạm về nồng độ cồn, tập trung vào ô tô con, hoạt động cung đường ngắn.
Vi phạm nồng độ cồn và ma túy là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới các vụ tai nạn giao thông.
Và trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời tiếp tục tăng cường tuần tra, sử dụng các thiết bị nghiệp vụ để phát hiện.
Xử lý nghiêm vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kế hoạch sẽ được thực hiện đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Đột nhập một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh trộm 11 chiếc laptop đem bán.
Lê Đức Hoàng, 22 tuổi, quê tại Ninh Thuận, đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
sáng sáng ngày mười chín tháng tám
Khi qua căn nhà trên đường Lý Chính Thắng, Hoàng thấy bảo vệ công ty này đang nằm ngủ.
Hoàng trèo vào lấy trộm 11 laptop rồi đem bán được 26 triệu đồng.
Sáng ngày 20 tháng 8, Hoàng mượn xe SH của bạn để đi mua iPad về chơi game.
Thì bị trinh sát phát hiện bắt giữ đưa về trụ sở.
Hoàng khai từng là nhân viên phục vụ ở các nhà hàng, quán karaoke nhưng nghiện game nên nghỉ việc.
Ngoài vụ trộm trên, nghi phạm thừa nhận gây ra hai vụ trộm khác ở quận 1 và quận Tân Bình.
Lấy 15 laptop và điện thoại di động.
Để tránh bị phát hiện.
Hoàng luôn sử dụng xe ôm công nghệ khi đi gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành mời đối tượng Võ Tấn Lợi.
Sinh năm 1988, trú tại xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Về cơ quan điều tra về vụ án hủy hoại tài sản xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 8 tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Theo đó, vào đêm ngày 17 tháng 8, lực lượng công an nhận được tin báo của một chủ đầm tôm công nghiệp.
thuộc xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Về việc ao tôm của gia đình ốm chết bất thường, nghi vấn bị đầu độc, số tôm thiệt hại khoảng 4 tấn.
Tại cơ quan công an, Lợi khai từng làm công nhân ở đầm tôm của ông Cường.
Nhưng xảy ra mâu thuẫn với hai công nhân nên nghỉ việc.
Lợi nảy sinh ý định ném thuốc trừ sâu vào đầm cho tôm chết để chủ đuổi việc hai công nhân trên.
Vào chiều ngày 17 tháng 8, Lợi lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với một nhân viên khác của đầm tôm.
Tối cùng ngày, Lợi đã thực hiện hành vi ném thuốc trừ sâu vào đầm tôm trên.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây xuất hiện đối tượng mạo danh ngân hàng SCB gửi tin nhắn SMS.
Lừa đảo về việc tài khoản của khách hàng bị khóa hoặc là đã đăng nhập ở một thiết bị khác.
Thông qua thông báo về đăng ký dịch vụ mới, tài khoản bị trừ tiền.
Và yêu cầu khách hàng bấm vào đường link trong tin nhắn để hủy thanh toán dịch vụ.
Các nội dung này được gửi đến nhiều khách hàng, bất kể khách hàng có sử dụng hay không.
Không sử dụng dịch vụ của scb.
Trước tình trạng trên, Ngân hàng Sài Gòn SCB khuyến cáo khách hàng không truy cập vào đường link.
Trong tin nhắn giả mạo ngân hàng cũng như không cung cấp các thông tin đăng nhập.
Để đảm bảo an toàn khi sử dụng dịch vụ, SCB khuyến cáo quý khách hàng tuyệt đối không bấm vào đường link.
Được cung cấp trong tin nhắn email, không cung cấp tên đăng nhập, mật khẩu, OTP, số thẻ cho bất kỳ ai.
Cảnh giác với các cuộc gọi, tin nhắn, email.
Yêu cầu cung cấp thông tin.
Nhanh chóng nhập sai mật khẩu đăng nhập SCB S-Connect 5 lần để khóa ứng dụng khi nghi ngờ bị kẻ gian lấy cắp thông tin.
Khóa tính năng thanh toán trực tuyến.
Khóa thẻ tín dụng ngay trên ứng dụng SCB S-Connect khi nghi ngờ bị lộ thông tin thẻ.
Chỉ đăng nhập vào dịch vụ ngân hàng điện tử thông qua website chính thức của SCB là www.scb.com.vn.
Thường xuyên theo dõi.
Cập nhật cảnh báo về an toàn bảo mật trong thanh toán trực tuyến từ SCB và phương tiện truyền thông đại chúng.
Liên hệ tổng đài hỗ trợ khách hàng của SCB thông qua hotline 1900 6538 hoặc 1800.
khi ở nước ngoài gọi tám nghìn bốn trăm hai mươi tám bảy nghìn ba trăm linh sáu nghìn năm trăm ba mươi tám hoặc tám nghìn bốn trăm hai mươi tám bảy nghìn ba trăm linh hai năm nghìn chín trăm chín mươi chín
Ngoài ra, SCB khuyến nghị khách hàng trình báo tới cơ quan công an gần nhất.
Hoặc theo hướng dẫn tại chuyên mục Hướng dẫn tố giác tội phạm của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Theo địa chỉ mps.gov.vn/tốgiáctộiphạm/page/hướng dẫn tố giác tội phạm.
Thưa quý vị, thực trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động làm việc nhẹ lương cao.
Nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động và cưỡng đoạt tài sản.
Thậm chí là đe dọa đến tính mạng đang diễn ra ngày càng phổ biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
May mắn được trở về với gia đình, các nạn nhân đã kể lại nỗi kinh hoàng về giấc mơ việc nhẹ lương cao của mình.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên Công an Nhân dân tỉnh An Giang.
Do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, ngày 30 tháng 5, một thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang lên mạng tìm việc làm.
Thanh niên này nhận được lời giới thiệu làm phụ xe, mỗi ngày đi hai chuyến.
Đưa người qua lại Campuchia với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng, sáng ngày.
Một tháng 6, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng, một thanh niên sinh năm.
2005, trú tại phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nó kêu bảo vệ vào còng em vào giường.
Còn vào giường thì nó nhắn tin với mẹ em hay ba em gì em cũng biết.
Thì một phần nó đưa vào nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ mày như này, như này để chuyển tiền qua.
Thì cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển.
200 nữa mới được đi về.
Tin vào những lời chào mời hấp dẫn tuyển lao động làm việc tại Campuchia.
Với mức lương từ 700 đến 1.000 đô mỗi tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên trái phép sang Campuchia.
Chấp nhận cuốc bộ hàng chục cây số với ước mơ về một công việc ổn định lương cao.
Tuy nhiên, chẳng có việc nhẹ, không có lương cao.
Mà thực chất nạn nhân bị đưa vào các đường dây lừa đảo.
Làm việc 15 tiếng mỗi ngày hoặc bị bán vào các sòng bài.
Bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Qua các vụ việc trên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin.
Tuyển dụng việc làm trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu.
Toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình.
Giờ mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ.
Sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao, có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc.
Và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ kịp thời. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại số 137/1 Đoàn Văn Bơ, phường 13, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Đinh Minh Sang.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp.
Các đối tượng tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.